Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin từ An Giang.
Ngô Nhật Quân, chú tại tỉnh An Giang, đối tượng gây ra cái chết cho chủ nợ của mình.
Hiện đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Qua điều tra ban đầu xác định, dạng sáng ngày 20 tháng 3.
Trong lúc Quân đang ăn nhậu cùng ba người bạn tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới.
Thì Nguyễn Văn Ba Đô nhắn tin đòi nợ, hai bên xảy ra mâu thuẫn, thách thức nhau.
Tức giận, Quân lấy một con dao tự chế rồi điều khiển xe mô tô đến thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới tìm Đô.
Vừa tới nơi, Quân bị Đô cầm dao tự chế đuổi chém.
Quân bỏ chạy được một đoạn rồi quay lại dùng dao đâm vào vùng ngực của Đô.
Một nhát khiến Đô tử vong.
Sau khi biết Đô đã chết, Quân đã đến công an thị trấn Chợ Mới để đầu thú.
Cũng với hành vi giết chủ nợ, Huỳnh Minh Hòa đã bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt bản án nghiêm khắc.
Theo cáo trạng, Huỳnh Minh Hòa có nợ tiền của Võ Đình Kiệt cùng chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đêm ngày 19 tháng 6 năm 2023, sau khi hẹn Kiệt gặp mặt để giải quyết chuyện nợ nần.
Hoa chuẩn bị một con dao đến công viên rừng Càng thuộc xã Cát Khánh, huyện Phù Cát.
Tại đây khi bị Kiệt dùng tay đấm trúng mặt chảy máu mũi, Hòa đã rút con dao tấn công lại Kiệt.
Mặc dù Kiệt đã bỏ chạy, bị té ngã không còn sức phản kháng.
Song Hòa vẫn xông đến dùng dao đâm mạnh một nhát vào ngực trái khiến Kiệt thủng tim, thủng phổi dẫn đến tử vong.
Tại phiên tòa, Hòa đã nhận tội và chịu mức án 20 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt khẩn cấp hai đối tượng gồm Nguyễn Trung Thảo tức Thảo Lai và Trần Hoàng Kim Phát tức Phát Lượng.
Cùng chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an xác định Thảo và Phát đã thực hiện một vụ cướp dây chuyền vàng trị giá gần 18 triệu đồng của người dân.
Trên địa bàn phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau đó các đối tượng điều khiển xe máy về Đồng Nai tẩu thoát.
Điều tra truy xét nhanh, lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Bà Rịa.
Đã bắt giữ được cả hai đối tượng khi đang ngồi trong một quán cà phê thuộc địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét nơi trọ và nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một súng ngắn, hai viên đạn, một ná bằng gỗ có dây cao su.
Một cây gậy dạng xích sắt dài 100 cm có gắn một lưỡi dao loại một cạnh sắc nhọn ở đầu.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 đến ngày bị bắt.
Đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an thành phố Bà Rịa để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ bắt giữ 4 đối tượng về hành vi mua bán người.
Nạn nhân là một cô gái được các đối tượng mua bán để phục vụ khách hát karaoke.
Năm tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được đơn trình báo của một cô gái trẻ 19 tuổi.
Trú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, là nhân viên quán karaoke 307 ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc bị một đối tượng tên Hùng là quản lý quán karaoke trên bán cho một người khác với giá 20 triệu đồng.
Sau khi phục vụ xong thì khách có ra.

Sau khi khách về thì chú Hùng có kêu con lại nói chuyện tại sao lại để khách phản ánh, thì con có kể lại sự việc trong phòng.
Sau đó thì chú Hùng có dùng tay trái đánh vào mặt con. Thì sau đó chú có hỏi là có muốn làm nữa hay là không.
Thì con có trả lời là con không muốn làm nữa. Thì chú kêu bây giờ muốn nghỉ là phải nộp lại cho chú 20 triệu mới được nghỉ.
Sau đó chú gọi cho một người nào đó thì con không rõ, bán con với giá 20 triệu thì lúc đó con nhận thức là con bị bán.
Quá trình làm ở đó thì con chứng kiến nhiều nhân viên bị đánh đập, muốn xin nghỉ là phải nộp phạt từ 20 triệu trở lên.
Nếu như mà ở trong quán mà đi ra ngoài đi chơi không xin phép thì sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu trở lên.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, bốn đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Đó là Huỳnh Minh Hùng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Mai Gia Bảo, Hoàng Trọng Khiên và Lê Hồ Nhật Tân.
Cùng chú tại huyện Crong Năng.
Tỉnh Đắk Lắk. Theo điều tra ban đầu, từ tháng 2 năm 2023, Hùng làm quản lý quán karaoke 307 ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm quản lý, Hùng có tuyển nhân viên nữ làm công việc phục vụ rót bia, bấm bài cho khách hát.
Trong thời gian này, Hùng có quen biết với Bảo cũng làm nghề chăn dắt tiếp viên nữ phục vụ quán karaoke ở địa bàn huyện Crong Năng.
Tối ngày 13 tháng 3, khách đến hát có phản nàn với Hùng về việc cô gái trên không chịu uống bia cùng khách.
Bực tức nên Hùng đã gọi cô gái ra nói chuyện.
Tát vào mặt và điện thoại bán cho Bảo với giá 20 triệu đồng.
Ngay trong đêm, Bảo rủ đồng bọn là Khiên và Tân lên thành phố Buôn Ma Thuột mua cô gái về.
Khám xét nhà các đối tượng, công an đã thu giữ một khẩu súng của Khiên.
Trong quá trình làm việc của nữ nhân viên tại quán karaoke 307 thì có phục vụ khách không tốt thì bị khách phản ánh.
Thì tôi có kêu ra và nói chuyện, thì tôi có bực thì tát một cái.
Thì sau đó tôi có gọi Bảo lên để đưa nhân viên này về với giá 20 triệu.
Thì Bảo trên đường đi thì tôi có nói với Bảo là lên lẹ đi.
Và tôi ngồi đợi một tí nữa thì Bảo cùng với lại hai thanh niên lên.
Thì tôi có ra nói chuyện với Bảo.
Và nói với Bảo là cứ đưa con bé về trong làm thì trong vòng 15-20 ngày gì đó hay như thế nào.
Đó thì gửi tiền cho anh cũng được.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục củng cố hồ sơ để khởi tố bốn đối tượng trên cùng về hành vi mua bán người.
Quy định tại Điều 150 Bộ Luật Hình sự.
Ngày hôm nay, trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã mời tài xế xe khách.
Lấn làn chặn đầu xe khác trên quốc lộ 14 lên làm việc, đồng thời lập biên bản xử lý về hành vi vượt xe trong trường hợp không được vượt.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 16 tháng 3, tài xế Võ Xuân Hoàng điều khiển xe khách lấn làn để vượt lên, bất chấp ở chiều ngược lại có xe đang lưu thông.
Theo hình ảnh camera hành chính ghi lại, dù đang lấn làn và đối đầu với một xe bán tải, nhưng xe khách không nhường đường.
Do đó xe bán tải buộc phải né vào sát lề đường để đi qua. Sau đó một xe khác đi tới chặn đầu buộc xe khác phải đi đúng làn đường.
Thì lúc này tài xế mới chịu nhường đường.
Đoạn clip đã khiến cho người xem vô cùng bức xúc với tài xế bởi không chỉ cản trở giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Tại buổi làm việc, tài xế Võ Xuân Hoàng đã cung cấp đầy đủ các giấy tờ có liên quan, đồng thời thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi vi phạm của tài xế.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đơn vị đang giải quyết kiến nghị khởi tố đối với vụ việc có dấu hiệu vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Theo đó, đơn vị đã thông báo truy tìm đối tượng sau.
Họ và tên đối tượng Đỗ Văn Hải, sinh ngày 10 tháng 10 năm 1988 tại tỉnh Hưng Yên, nơi thường trú thôn Phi Liệt, xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Họ tên cha Đỗ Văn Hiện, họ tên mẹ Nguyễn Thị Toan.
Cơ quan điều tra đã áp dụng các biện pháp điều tra xác minh, đến nay không xác định được Đỗ Văn Hải đang làm gì ở đâu.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo truy tìm đối tượng Đỗ Văn Hải có đặc điểm nhân thân nêu trên.
Hiện nay Đỗ Văn Hải đang làm gì, ở đâu, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Địa chỉ số 246 Lê Đại Hành, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp hoặc điều tra viên Lê Phúc Em để làm rõ vụ việc.
Sau thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo, nếu Đỗ Văn Hải không đến làm việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Mọi khiếu nại thắc mắc về sau sẽ không được giải quyết.
Nếu tổ chức cá nhân phát hiện Đỗ Văn Hải đang ở đâu, vui lòng thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp số điện thoại 02773 851 959 hoặc điều tra viên Lê Phúc Em số điện thoại.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 29 tháng 6 năm 2016 đối với đối tượng Đinh Văn Bản, sinh năm 19.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao, xã.
Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 8 tháng 3 năm 2018.
Của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang là đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 29 tháng 3 năm 2023.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng, xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn An Dương, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã số 110.
Cũng về tội gây rối trật tự công cộng. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.